Kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 sẽ khai mạc vào sáng ngày 20 tháng 5.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ làm việc trong thời gian 19 ngày, tiến hành theo hai đợt.
Đợt 1 họp trực tuyến qua cầu truyền hình từ nhà Quốc hội đến 63 đoàn đại biểu Quốc hội.
Các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương từ ngày 20 tháng 5 đến ngày 29 tháng 5.
Đợt 2, họp tập trung tại nhà Quốc hội từ ngày 8 tháng 6 đến ngày 18 tháng 6.
Đây là thông tin được đưa ra tại cuộc họp báo về dự kiến chương trình kỳ họp thứ 9.
Quốc hội khóa mười bốn diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Tại kỳ họp thứ 9, dự kiến Quốc hội sẽ xem xét thông qua 10 dự án luật, 5 dự thảo nghị quyết.
Và cho ý kiến đối với 6 dự án luật khác.
Quốc hội cũng sẽ xem xét báo cáo về kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
Trong đó có nội dung phòng chống dịch bệnh COVID-19, đánh giá tác động của đại dịch.
Các giải pháp ứng phó và phương án phát triển kinh tế xã hội cùng một số nội dung quan trọng khác.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ không tổ chức chất vấn và trả lời chất vấn tại phiên toàn thể.
Quyền chất vấn của các đại biểu Quốc hội vẫn được thực hiện bằng cách gửi văn bản.
Các bộ trưởng, thành viên chính phủ sẽ trả lời theo quy định.
Bên cạnh đó, Quốc hội sẽ xem xét thông qua 5 nghị quyết.
Đáng chú ý là nghị quyết thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị tại thành phố Đà Nẵng.